các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Căn cứ và kết quả điều tra năm 2021, với vai trò là nhân viên trạm quản lý bảo vệ rừng Sơn Hội.
Ông Nguyễn Canh Tuất đã không tham mưu và tổ chức tuần tra kiểm soát bảo vệ rừng tại tiểu khu 162.
Để một số đối tượng vào khai thác lấn chiếm đất rừng.
Trong khi đó, với vai trò là phó giám đốc ban quản lý rừng phòng hộ huyện Sơn Hòa.
Ông Ngô Huỳnh Lý đã buông lỏng trong công tác quản lý, điều hành, dẫn đến 18 vị trí rừng tự nhiên.
Với tổng diện tích hơn 46 m hai thuộc các khoảnh.
4, 6, 7, 8 tiểu khu 162 xã Sơn Hội bị hủy hoại, ước tính thiệt hại hơn 187 tỷ đồng.
Ban Thường vụ huyện ủy Cô Tô, tỉnh Quảng Ninh vừa có quyết định thi hành kỷ luật.
Đối với Phạm Văn Thường, công chức địa chính xây dựng xã Thanh Lân bằng hình thức khai trừ khỏi Đảng.
Đồng thời, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cô Tô đã ra quyết định khởi tố bị can.
Đối với Phạm Văn Thường về tội lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Theo thông tin từ lãnh đạo huyện ủy Cô Tô, đối tượng Phạm Văn Thường trong quá trình là công chức địa chính.
Đã có hành vi lợi dụng tín nhiệm nhận tiền của người dân và hứa là sẽ lo lót giấy chứng nhận quyền sử dụng đất cho họ.
Nhưng không thành, sau đó người dân đã có đơn trình báo sự việc.
Căn cứ vào các tài liệu chứng cứ đã thu thập được vào ngày 9 tháng 11 năm 2022.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cô Tô đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Quyết định khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam thời hạn 3 tháng đối với Phạm Văn Thường về tội lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Tiếp tục với diễn biến phiên tòa xét xử vụ buôn lậu 200 triệu lít xăng. Và chiều qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Tiếp tục xét hỏi bị cáo Nguyễn Thăng Long, giám đốc công ty trách nhiệm hiếu hạn xăng dầu.
Trụ sở tại xã Bình Minh, huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai về hành vi buôn xăng lậu.
Theo có trạng, Long đã lấy hơn 1,3 triệu lít xăng từ vợ chồng Võ Thanh Bình, Nguyễn Thanh Tân, công ty Tân Bình Phong Phú, tp Hcm về bán lẻ.
Tại phiên tòa, bị cáo Long đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình mà cáo trạng đã truy tố.
Ngoài ra Long còn khai có mua chất bột màu vàng ở chợ Kim Biên, tp hcm về để pha chế.
Để tạo màu làm giả xăng RON 95 rồi bán ra thị trường thu lợi bất chính gần 2 tỷ đồng.
Còn tại Quảng Bình, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Quảng Bình chủ trì phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ trong tỉnh và Bộ Công an.
Đã phá thành công chuyên án bắt giữ ba đối tượng có hành vi mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Thu giữ hơn 13 kg ma túy dạng ketamin, một xe ô tô, hai xe mô tô, 7 điện thoại di động, 182 triệu đồng và 13 triệu 750 nghìn kíp lào.
Vào khoảng 3 giờ ngày 10 tháng 11, lực lượng phối hợp phá án đã bắt giữ đối tượng mang quốc tịch Lào là Khăm Lạ Công Mạn Ni.
Là tài xế xe đầu kéo mang biển kiểm soát Lào nhập cảnh vào Việt Nam, đang vận chuyển hơn 13 kg ma túy loại ketamin để giao cho đối tượng tại địa bàn huyện Minh Hóa.
Đến 4 giờ 30 phút cùng ngày, tại km 93 + 900 quốc lộ 12C thuộc địa phận xã Hóa Phúc, huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Lực lượng chuyên án đã bắt quả tăng đối tượng Đinh Thị Thanh có hành vi nhận hơn 13 kg ma túy dạng ketamin.
Ngay sau đó lực lượng chức năng đã tiến hành bắt quả tang đối tượng Đinh Thị Hoàng Yến, chú tại tỉnh Quảng Bình.
Giao tiền công vận chuyển ma túy với số tiền hơn 22 triệu đồng và 13 triệu 750 nghìn kíp cho đối tượng Khăm Lạ Công Mã Ni.
Tại địa bàn xã Hóa Phúc, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của hai đối tượng Thanh và Yến thu giữ hơn 160 triệu đồng và ba điện thoại.
Bước đầu đấu tranh, các đối tượng đã khai nhận về hành vi phạm tội của mình.
Thưa quý vị, trong thời gian gần đây tại một số điểm kinh doanh karaoke trên địa bàn tỉnh Bạc Liêu đã xuất hiện.
Tình trạng nhiều thanh thiếu niên tụ tập nhưng không phải để hát mà là để sử dụng trái phép chất ma túy.
Thực trạng trên đang trở thành hồi chuông báo động, đòi hỏi sự chung tay của các ngành các cấp.
Trong công tác phối hợp với lực lượng chức năng để ngăn chặn sự xâm nhập của tệ nạn ma túy vào giới trẻ.
Phản ánh ngay sau đây của phóng viên thời sự.
Bảy bịch ni lông chứa ma túy dạng bột, 24 viên thuốc lắc, 4 bộ dụng cụ dùng để sử dụng ma túy.
Cùng số tiền gần 90 triệu đồng là những tăng vật.
Lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Bạc Liêu thu giữ.
Khi kiểm tra đột xuất một cơ sở kinh doanh karaoke trên địa bàn khóm 10, phường 1, thành phố Bạc Liêu.
Thời điểm lực lượng công an bắt quả tang, 27 thanh niên từ 17 đến 38 tuổi.
Đang thực hiện hành vi tàng trữ sử dụng trái phép chất ma túy.
Còn đây là hiện trường khi lực lượng chức năng bắt quả tang một số cơ sở karaoke.
Trên địa bàn phường 2 thành phố Bạc Liêu.
Qua kiểm tra, 17 phòng hát đang hoạt động tại quán.
Lực lượng công an thu giữ nhiều bịch ni lông chứa ma túy dạng bột và các dụng cụ.
Để sử dụng cho cuộc bay lắc của hơn 80 nam nữ đang trong độ tuổi thanh thiếu niên.
Tình trạng mua bán, tàng trữ, tổ chức chứa chấp sử dụng trái phép chất ma túy.
Ở các cơ sở ngành nghề kinh doanh có điều kiện về an ninh trật tự.
Như là karaoke, nhà nghỉ, khách sạn, vân vân có dấu hiệu hoạt động phức tạp trở lại.
Tình hình người nghiện, người sử dụng trái phép chất ma túy vẫn phát sinh.
Trẻ hóa về độ tuổi, đa dạng về thành phần.
Và hiện nay giới trẻ rất là ưa chuộng sử dụng các loại ma túy như.
Là ma túy đá, rồi thuốc lắc, vân vân thì rất dễ dẫn đến gây cái loạn thần ngáo đá.
Sẽ tiềm ẩn cái nguy cơ gây mất an ninh trật tự tại địa phương.
Không chỉ diễn ra tại các cơ sở kinh doanh karaoke trên địa bàn trung tâm thành phố.
Tình trạng thanh thiếu niên tụ tập bay lắc đã xuất hiện và có dấu hiệu diễn biến phức tạp tại các vùng nông thôn.
Điển hình là tại một cơ sở kinh doanh karaoke trên địa bàn phường Hộ Phòng, thị xã Giá Rai.
Khi lực lượng công an bất ngờ kiểm tra đột xuất đã bắt quả tang hàng chục nam nữ trong độ tuổi thanh thiếu niên.
Đang sử dụng trái phép chất ma túy.
Nhiều đĩa xứ chứa chất ma túy do các thanh niên sử dụng giang dở cùng hàng chục viên thuốc lắc.
Được cất giấu để phục vụ nhu cầu bay lắc.
Từ đầu năm 2022 đến nay, lực lượng công an toàn tỉnh đã đấu tranh, triệt phá 105 vụ.
Liên quan đến 296 đối tượng tội phạm và vi phạm pháp luật về ma túy.
Đây là hồi chuông báo động cho toàn xã hội về tệ nạn nguy hiểm này.